Truy nã đặc biệt người đàn ông nghi sát hại vợ hờ rồi bỏ trốn.
Bị can truy nã chuẩn bị lên máy bay sang Mỹ thì bị bắt.
Thăm hỏi động viên cán bộ cảnh sát giao thông bị thương khi làm nhiệm vụ.
Triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh Tiền Giang Bến Tre.
Hà Nội yêu cầu làm rõ thông tin đường sắt Cát Linh Hà Đông lãi hơn 13 tỷ đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một người đàn ông sát hại vợ hờ trong rừng rồi bỏ trốn.
Công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định truy nã đặc biệt đối tượng này.
Vào khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 5, chị HTM, chú bản Chút Mút, xã Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy.
Cùng Trần Văn Thông sinh năm 1968, nguyên quán xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Vào khu vực rừng gần nhà chị M.
Sau đó không lâu, ông Thông gọi điện cho người thân ở xã Trường Sơn.
Báo mình vừa sát hại chị M rồi tắt máy.
Khi mọi người tìm kiếm, phát hiện chị M tử vong cách nhà khoảng 900 mét.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng triển khai truy tìm nghi phạm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lâm Thủy, ông Thông có mối quan hệ tình cảm với chị M thời gian dài.
Nhưng không đăng ký kết hôn.
Trước đây chị M có một đời chồng và hai đứa con riêng.
Sau đó có với ông Thông một đứa con.
Hiện hai người này đang sinh sống trong mảnh đất bố mẹ chị M cho.
Đang trong quá trình làm nhà.
Nguyên nhân ban đầu có thể do ghen tuông.
Dẫn đến việc ông Thông ra tay sát hại người vợ hờ.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Thông.
Để điều tra về hành vi giết người.
Cơ quan công an thông báo bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay bị can Trần Văn Thông.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc thông báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng liên quan đến đối tượng vi phạm pháp luật bị truy nã.
Ngày 18 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan an ninh điều tra đã bắt giữ được Lê Hồng Bích, 59 tuổi.
Ngụ xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp hcm.
Bích đang trốn lệnh truy nã về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó, Bích đã tổ chức cho nhiều người xuất cảnh trái phép ra khỏi Việt Nam.
Đến năm 1997.
Bích đã xuất cảnh trốn sang Mỹ với tên Bùi Văn Bích.
Sau đó đổi tên thành Danny Bùi và nhập quốc tịch Mỹ vào năm 2005.
Tại Houston, Texas.
ngày hai mươi tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Đối với Lê Hồng Bích về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Đến ngày 17 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra nhận được thông tin.
Bích nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với tên Danny Bùi.
Nên đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác minh bắt giữ.
Ngày 15 tháng 5, khi Bích đang làm thủ tục xuất cảnh trở lại Mỹ.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thì bị lực lượng công an Đồng Nai phối hợp với lực lượng công an cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất bắt giữ.
Chiều 17 tháng 5, đoàn công tác công an tỉnh do Đại tá Trần Ngọc Tuấn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi động viên Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc.
Bị thương trong quá trình làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo công an tỉnh động viên Trung tá Hoàng Quang Vinh an tâm điều trị.
Nhanh chóng hồi phục sức khỏe để tiếp tục công tác.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, Đại tá Trần Ngọc Tuấn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc.
Bị thương trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đang điều trị tại Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Nghệ An.
Đại tá Trần Ngọc Tuấn ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm của Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, đồng thời chỉ đạo công an huyện Nghi Lộc tiến hành điều tra.
Xử lý nghiêm đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Và yêu cầu các phòng chức năng xem xét giải quyết các chế độ.
Tạo mọi điều kiện để Trung tá Hoàng Quang Vinh yên tâm điều trị.
Trước đó khoảng 21 h ngày 15 tháng 5, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc.
Làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 48E, đoạn qua địa bàn xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Có dấu hiệu sử dụng bia rượu nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh, lao thẳng xe vào tổ công tác.
Khiến Trung tá Hoàng Quang Vinh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc bị gãy chân.
Sau khi xảy ra sự việc, tổ công tác đã nhanh chóng đưa Trung tá Hoàng Quang Vinh đi cấp cứu.
Đồng thời tiến hành khống chế thành công đối tượng đưa về trụ sở công an huyện để phục vụ điều tra làm rõ.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lê Thanh Hoàng.
Sinh năm 1996, trú tại xã Nghi Thịnh, huyện Nghi Lộc.
Trước khi điều khiển xe lao thẳng vào tổ công tác, Hoàng đã sử dụng rượu bia.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tạm giữ đối tượng để điều tra, làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 18 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Ngọc Tú.
Sinh năm 1989, ngụ tỉnh Tiền Giang và Hồ Thị Đem, sinh năm 1980, ngụ tỉnh Bến Tre.
Cùng bốn người khác để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tú mua ma túy từ tỉnh Bến Tre mang về Tiền Giang và đưa cho đàn em bán cho những người nghiện.
Theo Công an tỉnh Tiền Giang, qua công tác điều tra, chiều ngày 16 tháng 5.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiến hành chặn dừng ô tô.
Do Hoàng Phi Long, sinh năm 1992, ngụ thành phố Mỹ Tho đang điều khiển.
Chở Tú lưu thông theo hướng từ cầu Rạch Miễu vào trung tâm thành phố Mỹ Tho.
Trên ô tô, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 3 gói ni lông chứa tinh thể rắn là ma túy.
Khám xét nơi ở của Tú tại Tiền Giang, cơ quan công an thu giữ thêm 3 gói ni lông.
Và đoạn ống nhựa chứa ma túy đá, 6 dao tự chế, sủi cui, 4 viên đạn.
Và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện ba đối tượng dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai là người phụ giúp Tú mua dừa và kiêm thêm nhiệm vụ giao ma túy.
Đổi lại, Tú cho các đối tượng sử dụng ma túy miễn phí.
Tú khai mua ma túy của Đem tại tỉnh Bến Tre.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre.
Khám xét nơi ở của Đem tại huyện Châu Thành, thu giữ 68 gói ni lông, ống nhựa.
Chứa ma túy đá và nhiều vật dụng có liên quan.
Thời điểm kiểm tra, tại nơi ở của Đem còn phát hiện một đối tượng dương tính với ma túy.
Đối tượng khai nhận vừa mua ma túy của Đem để sử dụng.
Công an tỉnh Tiền Giang đang mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan đến đường dây mua bán ma túy do Đem và Tú cầm đầu.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Những ngày vừa qua, trên mạng xã hội không ngừng chia sẻ hình ảnh.
Một nhóm phụ nữ mặc quần áo tập yoga đã trải thảm tập và tạo dáng nằm giữa đường lớn có các phương tiện qua lại.
Do trong khu vực có hàng hoa bằng lăng tím khá đẹp mắt nên cũng có nhiều người khác đã đến đây chụp ảnh.
Tuy nhiên, việc nằm giữa đường của nhóm những người mặc trang phục tập yoga này.
Đã khiến cộng đồng không khỏi bức xúc bởi có thể gây mất an toàn giao thông.
Rất nhiều người đã để lại những bình luận phê phán hành động này trên các trang mạng xã hội.
Nhiều người cho rằng cần xử phạt nghiêm những hành vi bất chấp nguy hiểm, vi phạm luật an toàn giao thông này.
Một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Kiến Sương, Thái Bình cho biết.
Đã nắm bắt được thông tin về nhóm phụ nữ trải thảm tập yoga giữa đường.
Hiện đơn vị đang phối hợp với công an thị trấn Kiến Sương để xác minh danh tính nhóm người và tiến hành xử lý theo quy định.
Ngày 18 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khởi tố Phạm Kim Khánh, 28 tuổi, ngụ thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Khánh bị bắt vì có hành vi hành hung cha, đập phá tài sản của mẹ.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn về tranh chấp tài sản, tối 20 tháng 1.
Khánh đến nhà cha mẹ là bà Phạm Thị Mờ, 64 tuổi, ở tổ dân phố Riông Sre, thị trấn Đinh Văn.
Đập phá một số tài sản dưới bếp.
Nghe tiếng ồn ào, người cha đi xuống thì bị Khánh cầm dao ném vào người.
Làm ông này vỡ xương khuỷu tay.
Sau đó Khánh tiếp tục cầm gạch, đá ném vào nhà rồi bỏ trốn.
Ngoài đánh cha gây thương tích nặng, Khánh còn phá hủy một số tài sản trong nhà.
Sau khi đập phá, Khánh đã trốn đến xã Romen, huyện Đam Rông và bị công an Lâm Hà bắt giữ.
Ngày 18 tháng 5, thông tin từ Công an tp hcm cho biết.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Vừa triệt phá thành công một đường dây mua bán, vận chuyển pháo lậu quy mô lớn từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Lúc 8 h 30 phút ngày 10 tháng 5 năm 2024, Công an huyện Hóc Môn phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế PC ba.
Bắt quả tang LTL sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú phường 11 quận Tân Bình.
Và VVT sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang điều khiển xe ô tô tải chở theo 11 thùng các tông.
Bên trong chứa nhiều loại pháo nổ với tổng trọng lượng gần 620 kg.
Cùng 29 thùng các tông bên trong chứa các loại loa có xuất xứ từ nước ngoài đã qua sử dụng.
Không có hóa đơn chứng từ, khi đang đỗ trước nhà số 56 đường số 5, ấp Tiền Lân 7, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Để chuẩn bị giao cho khách.
Căn cứ lời khai của L và T cùng tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 13 tháng 5 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Bên cạnh đó, nhận thấy tính chất phức tạp của vụ án.
Công an huyện đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, biện pháp điều tra.
Làm rõ các đối tượng có liên quan đến đường dây vận chuyển, buôn bán hàng cấm là pháo nổ nói trên.
Chiều ngày 18 tháng 5, Công an xã Mỹ Thái, Lạng Giang, Bắc Giang cho biết.
Trên địa bàn xã vừa phát hiện một người đàn ông tử vong ở dưới mương nước.
Thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, người dân xã Mỹ Thái phát hiện một người đàn ông tử vong ở dưới mương nước.
Sau đó một vài người đã trình báo sự việc.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để trục vớt, điều tra làm rõ sự việc.
Danh tính nạn nhân đang được xác minh làm rõ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết những ngày gần đây có thông tin lan truyền liên quan đến kết quả thực hiện.
Năm 2023 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị làm rõ thông tin trên.
Cụ thể, kết thúc năm 2023, lãi sau thuế của tuyến đường sắt đô thị này đạt hơn 13,1 tỷ đồng.
Tăng gấp gần 6 lần so với năm 2022 và là năm thứ hai liên tiếp công ty có lợi nhuận dương trở lại sau nhiều năm chịu lỗ.
Liên quan đến việc này, Sở Giao thông Vận tải đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Khẩn trương tổ chức rà soát, kiểm tra, làm rõ các thông tin đã được các cơ quan thông tấn báo chí phản ánh như đã nêu trên.
Có báo cáo kết quả về Sở Giao thông Vận tải để phối hợp theo dõi tiến độ xong trước ngày 22 tháng 5.
Trước đó, tại báo cáo tài chính kiểm toán 2023 công bố mới đây, công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Hà Nội Metro cho biết doanh thu thuần cả năm đạt 515,26 tỷ đồng, tăng gần 7% so với năm 2022.
Tuy nhiên, trong cơ cấu doanh thu, nguồn thu từ cung cấp dịch vụ, tức.
Bán vé chỉ chiếm 74 tỷ đồng, còn lại 441 tỷ đồng từ trợ giá.
Trong khi giá vốn hàng bán tiếp tục tăng 8,6% lên tới 507 tỷ đồng cả năm 2023.
Việc trợ giá của thành phố Hà Nội đã bù đắp phần thiếu hụt do doanh thu thực tế từ bán không đảm bảo chi phí.
Đồng thời còn giúp Hà Nội Metro có lợi nhuận gộp 7,8 tỷ đồng, công ty có biên lãi gộp lùi về khoảng 1,5.
Báo cáo tài chính cũng cho biết, tại thời điểm cuối năm 2023, công ty có tổng số 745 người lao động.
Tăng 78 người sau một năm. Đây là số lao động chủ yếu vận hành tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Cần lượng lớn nhân sự để vận hành, chi phí nhân viên năm 2023 đạt 11,77 tỷ đồng, tăng gần 23% so với năm trước.
Ngoài ra, phần chi phí nhân công được hạch toán trong giá vốn hàng bán là 99,1 tỷ đồng năm 2023, tăng gần 10%.
Bù lại, doanh thu hoạt động tài chính tăng mạnh gấp 12,7 lần lên gần 26,6 tỷ đồng.
Toàn bộ đều đến từ lãi tiền gửi khi công ty đang có hơn 685 tỷ đồng nhàn rỗi.
Trong khi đó, Hà Nội Metro cắt giảm được toàn bộ chi phí lãi vay nên không ghi nhận chi phí tài chính trong kỳ.
Tổng lại, doanh nghiệp này lãi sau thuế hơn 13 tỷ đồng, tăng 570%, gần 6 lần so với năm 2022 và vượt gấp đôi kế hoạch đề ra.
Đây là năm thứ hai liên tiếp công ty có lợi nhuận dương sau chuỗi 7 năm chịu lỗ.
Trong năm 2024, Hà Nội Metro đặt mục tiêu doanh thu 529 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế ở mức 16,7 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế ở mức 13,4 tỷ đồng.
Công ty dự kiến phục vụ gần 11 triệu lượt khách với gần 81.577 lượt tàu, doanh thu từ hoạt động bán vé đạt trên 74 tỷ đồng.
Cũng trong năm 2024, ngoài tiếp tục duy trì vận hành tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông, Hà Nội Metro sẽ kiện toàn tổ chức và nhân sự.
Để vận hành tuyến Nhổn ga Hà Nội đoạn trên cao sẽ được đưa vào khai thác trong năm nay.
Hơn 50 năm qua, một người đàn ông ở Quảng Bình vẫn miệt mài với việc sưu tầm tư liệu về vị cha già dân tộc.
Việc sưu tầm, bảo quản có nhiều khó khăn.
Nhưng người đàn ông ấy luôn tìm cách khắc phục để có một gia tài đồ sộ.
Trong căn nhà ấm cúng, ngồi đón những đợt gió đầu hè mát rượi từ dòng sông Gianh.
Ông Nguyễn Đình Phong, sinh năm 1944, chú thôn Tân An, xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình.
Đang tỉ mẩn lau những bức hình, mảnh báo, bài viết về Bác Hồ mà ông sưu tầm hàng chục năm nay.
Ông Phong nổi tiếng từ lâu ở địa phương với kho báu tư liệu về Bác.
Nhiều năm nay, một số dịp lễ, nhiều người tìm đến ông Phong với mong muốn được tìm hiểu về tư liệu này.
Vậy nên những ngày cận kề sinh nhật Bác, ông Phong lại cẩn thận sắp xếp, trưng bày tranh ảnh, sách báo ra để tiện giới thiệu.
Di chứng của vết thương chiến tranh khiến đôi tai của ông Phong gần như không còn nghe thấy gì.
Những câu hỏi được viết trên giấy đưa cho ông đọc, sau đó ông trả lời bằng giọng chậm rãi.
Trên bàn trà, ông Phong cho biết từng làm công nhân của tập đoàn sản xuất miền Nam.
Nay là công ty cổ phần Lệ Ninh.
Năm 1962, ông được cử ra Hà Nam tham gia khóa học lái máy kéo nông nghiệp.
Cũng chính năm đó, Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Đại Phong, xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy.
Vinh dự được Bác Hồ tặng chiếc máy cày hiệu DT54.
Đây cũng là chiếc máy cày đầu tiên của tỉnh Quảng Bình.
Khi hoàn thành lớp học, ông Phong là một trong những người đầu tiên được lái chiếc máy cày Bác tặng.
Thực sự tự hào cộng với nhiệt huyết của tuổi trẻ và tinh thần lao động hăng say.
Công nhân Phong đạt danh hiệu kiện tướng cày nhiều năm liên tục.
Năm 1969, khi đang cày ruộng gần một trận địa pháo cao xạ.
Bị máy bay địch đánh trúng, máy cày lật nhào, ông bị thương, đặc biệt nặng ở hai tay.
Sau khi điều trị, ông nghỉ mất sức lao động và về quê sinh sống.
Sau khi ông Phong bị nạn không lâu thì nhân dân ta nhận tin Bác Hồ mất.
Biết được tin này qua thông tin trên báo, đau xót trước sự ra đi của vị cha già dân tộc.
Ông Phong mong muốn làm điều gì đó để cảm nhận việc bác còn sống.
Mãi cùng non sông.
Vậy là ông bắt đầu hành trình sưu tầm nhiều sách báo, tư liệu có nội dung nói về Bác và hình ảnh của người.
Ông cho biết, để có những tư liệu trong giai đoạn đất nước, gia cảnh còn khó khăn.
Việc sản xuất sách báo còn hạn chế.
Ông phải tìm tòi rất nhiều.
Ông đọc rất nhiều sách báo.
Chỉ cần có mẩu tin nào có ảnh, thông tin về bác là ông tìm cách cất giữ.
Với một số sách báo quý, ông phải đi xin hoặc thậm chí bỏ tiền túi để mua.
Sau một thời gian sưu tầm, nhiều người quen biết.
Nên cũng tặng ông một số tư liệu.
Việc sưu tầm đã khó khăn nhưng công tác sắp xếp bảo quản cũng cần sự công phu tỉ mẩn.
Hàng chục năm về trước, chất liệu giấy mực chưa được tốt như bây giờ.
Nên ông Phong phải bọc những tư liệu trong giấy vải để chống ẩm mối mọt.
Đặc biệt ở ven bờ danh, mỗi mùa lũ về, nước ngập nhà dân nhiều tài sản bị cuốn đi.
Phải khó khăn lắm mới giữ được kho báu này nguyên vẹn.
Hiện đời sống gia đình bớt khó khăn.
Ông Phong thực hiện ép plastic những mảnh báo, bức hình.
Rồi cẩn thận khâu vào những mảnh vải dài gần 10 mét, rộng 1,4 mét.
Hơn 50 năm miệt mài, ông Phong tìm kiếm và sưu tầm được hơn 3.000 bức ảnh, bài báo, tư liệu quý về Bác Hồ qua các thời kỳ.
Bên cạnh đó, nhiều bài viết, tư liệu quý về lịch sử của quê hương và dân tộc cũng được ông sưu tầm, cất giữ cẩn thận.
Việc sưu tầm ấy vẫn được ông tiếp tục để kho báu ngày càng đồ sộ.
Không chỉ sưu tầm để bảo quản, ông Phong còn là người đưa những tư liệu về Bác đến với cán bộ, nhân dân.
Học sinh trong và ngoài địa phương.
Nhiều cuộc triển lãm được tổ chức, một số giáo viên môn lịch sử xin mượn tư liệu này để thực hiện công tác giảng dạy.
Giúp học sinh hiểu thêm về vị cha già dân tộc.
Vừa qua, Miss World Việt Nam chính thức công bố lịch trình tổ chức mùa giải mới.
Theo đó, sân chơi này tái khởi động vào năm 2025 và đêm chung kết sẽ diễn ra vào tháng 4 trong cùng năm.
Theo đó, Hoa hậu Ý Nhi cùng hai Á hậu Đào Hiền, Minh Kiên sẽ được kéo dài thêm nhiệm kỳ.
Dựa trên một số thông tin được cập nhật trên các diễn đàn.
Nhan sắc quốc tế, mùa giải mới của cuộc thi Mẹ Miss World sẽ diễn ra vào thời điểm tháng 2 đến tháng 3 năm 2025.
Với mốc thời gian tổ chức này, Hoa hậu Ý Nhi hoàn toàn có thể đảm bảo đầy đủ lịch trình.
Sau khi chinh chiến quốc tế, nàng hậu Bình Định sẽ trở về quê nhà để final walk, khép lại nhiệm kỳ.
Cách đây không lâu, Hoa hậu Ý Nhi được bổ nhiệm trở thành đại diện Việt Nam chinh chiến Miss World 2025.
Thông tin này gây ra không ít luồng tranh cãi đa chiều.
Ngoài những ý kiến bày tỏ sự đồng tình ủng hộ, nhiều người bày tỏ sự thất vọng khi Hoa hậu Ý Nhi được trao suất thi quốc tế quá sớm.
Chỉ sau ít tháng vừa vướng scandal phát ngôn vạ miệng gây rúng động mạng xã hội.
Xoay quanh top 3 Miss World Việt Nam 2023, Á hậu Minh Kiên hiện đang có nhiệm kỳ đương nhiệm nổi bật hơn hẳn Hoa hậu Ý Nhi và Á hậu Đào Hiền.
Đương kim Miss World Việt Nam hiện đang trong quá trình du học tại Úc kéo dài trong 2 năm.
Á hậu Đào Hiền cũng chẳng sôi nổi là bao, cô im hơi lặng tiếng giữa làng giải trí kể từ khi đạt được danh hiệu cao quý.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.